Tại thành phố Huế, Trường Đại học Khoa học Đại học Huế đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm xây dựng phát triển.
Và đón nhận huân chương lao động hạng nhì lần thứ hai. Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến dự buổi lễ.
Trường Đại học Khoa học Huế tiền thân là trường Đại học Tổng hợp Huế, được thành lập từ năm 1957.
Trên cơ sở sát nhập Đại học Khoa học và Đại học Văn khoa của Viện Đại học Huế.
Năm 1994, từ tên gọi Trường Đại học Tổng hợp Huế, trường được đổi tên thành Trường Đại học Khoa học.
Thuộc Đại học Huế, đánh dấu một giai đoạn mới trong lịch sử hình thành, xây dựng và phát triển của nhà trường.
Đến nay trường có 15 khoa, 5 trung tâm nghiên cứu và đào tạo, 7 phòng chức năng và một trung tâm thông tin thư viện.
Tổng số cán bộ công chức nhà trường hiện tại là 439 người, trong đó có 311 giảng viên với 46 giáo sư.
Phó giáo sư, 117 tiến sĩ, gần 200 thạc sĩ, 43 giảng viên cao cấp và 5 chuyên viên chính.
Trường Đại học Khoa học Huế đã trở thành địa chỉ tin cậy đào tạo nguồn nhân lực có trình độ cao.
Trên lĩnh vực khoa học cơ bản, khoa học kỹ thuật, công nghệ và khoa học xã hội, nhân văn.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước mà trực tiếp là các tỉnh thuộc khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Tại lễ kỷ niệm, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đã trao tặng huân chương độc lập hạng nhì cho trường Đại học Khoa học Huế.
Đồng thời trao 30 suất học bổng cho sinh viên có hoàn cảnh khó khăn có thành tích học tập tốt.